Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý.
Những ngày này, bà con nông dân ở làng Tây Tiệu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đang rất tất bật chăm sóc cho những ruộng hoa để kịp bán trong dịp Tết.
Với diện tích hơn 200 hectare, làng hoa Tây Tựu là một trong những nơi cung cấp hoa chủ lực cho thủ đô với nhiều loại hoa.
Trước đây toàn bộ diện tích đất của Tây Tựu trồng lúa và các loại cây hoa màu.
Nhưng khi việc trồng hoa mang lại hiệu quả cao thì các hộ dân ở đây đã quyết định chuyển nghề.
Năm nay do thời tiết bất thường khiến việc trồng hoa Tết của người dân không được thuận lợi, đặc biệt là hoa cúc và hoa hồng.
Thời tiết năm nay thì ấm nhiều, hoa nếu mà ai mà cầm như mọi năm thì nó nở trước Tết.
Giờ vàng vàng rồi là bị nở trước Tết. Còn cái tang xanh xanh như này thì mới may mới được vào Tết.
Trồng hoa không thể nào biết được thời tiết, chỉ là ước lượng thôi.
Gia đình bà Chu Thị Ngọc trồng hai mẫu cúc Tết.
Tuy nhiên, 1/3 diện tích trong số.
Đó dự kiến sẽ phải thu bán trước Tết.
Cũng như gia đình bà Ngọc, hàng trăm hộ dân ở làng hoa Tây Tựu cũng đang tất bật với công việc chăm sóc cho ruộng hoa của nhà mình.
Hầu hết hoa ở nơi đây không được trồng trong nhà kính nên việc chăm sóc phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết.
Dù có kinh nghiệm lâu năm trong nghề trồng hoa, nhưng đã không ít cái Tết, người trồng hoa ở nơi đây mất trắng vì thời tiết mưa nắng thất thường.
Gia đình chúng tôi là làm hơn 2 mẫu, cả ly, cả cúc, cả các loại lây ơn rồi là violet, thược dược.
Đấy, để phục vụ cho những ngày Tết.
Đấy, đang đôi ba cái đã nở để báo hiệu là mùa xuân chuẩn bị đến rồi, Tết gần đến rồi.
Cái thời tiết nó cứ ôn thuận như ngày hôm nay.
Nó cứ khoảng là 20, hơn 20 độ thì là đẹp.
Đấy. Nếu rét quá thì hoa không phát triển được.
Đấy, nếu mà nó lại nóng quá thì lại phát triển nhanh thì ùn hoa lại không bán được.
Thì nó lại rẻ.
Đấy, nên nó phải tất cả làm ăn này nó cũng phải theo thời tiết hết.
Không riêng gì Tây Tựu mà đối với những người làm nghề trồng hoa.
Thì Tết Nguyên đán chính là vụ hoa quan trọng nhất vì nhu cầu tiêu thụ cao, bán đắt hàng.
Nếu thời tiết thuận lợi sẽ mang lại cho họ một cái Tết vui tươi và phấn khởi.
Trong những ngày này, bên cạnh việc tập trung chăm sóc để các vườn cúc, ly, thược dược nở đúng Tết.
Người dân làng hoa Tây Tựu cũng đang tranh thủ làm giống để những bông hoa loa kèn kịp thời nở vào những ngày tháng 4 rực nắng.